Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm vụ án tham ô tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạng Sepzone Linh Trung.
Tuyên án bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IBC, Phó Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty Sepzone.
15 năm tù về tội tham mô tài sản, tổng hình phạt là 19 năm tù.
Trước đó trong một vụ án khác, bị cáo chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Sépzon Linh Trung là công ty liên doanh giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Vốn điều lệ là 17 triệu đô la Mỹ.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, công ty IBC.
Là đại diện phía Việt Nam góp 50%.
Công ty IBC cử ba thành viên là người đại diện vốn nhà nước tại công ty Sépzon Linh Trung.
Gồm Tề Trí Dũng, Lê Hoàng Minh và Trần Thiện Trung.
Bị cáo Tề Trí Dũng với tư cách là tổng giám đốc IBC.
Hiểu rõ quy định trách nhiệm của mình là phải nộp tiền thưởng thù lao về tổng công ty.
Tuy nhiên, để chiếm đoạt, bị cáo Dũng đề nghị các thành viên hội đồng thành viên công ty Safezone.
Lập bản phân phối lợi nhuận năm 2016 và hai nghìn mười tám.
Không có tên mình mà để Minh và Trung ký nhận thay, sau đó giao lại cho mình.
Với cách này, bị cáo Dũng đã chiếm hưởng 60.000 đô la Mỹ.
Ngoài ra còn chiếm đoạt các khoản tiền thù lao họp hội đồng thành viên là 10.000 đô la Mỹ.
Tại tòa hôm nay, bị cáo Dũng thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Bị cáo cho rằng toàn bộ số tiền trên đều chi cho hoạt động xã hội từ thiện của công ty.
Ngoài vụ án này, bị cáo Dũng còn bị cáo buộc cùng nhiều đồng phạm bán rẻ 149 nền đất.
Hơn 24.500 m hai tại dự án An Phú Tây gây thiệt hại 127 tỷ đồng.
Hồi tháng 6, cựu tổng giám đốc IBC bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm tuyên phạt.
9 năm tù trong vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.